Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với chương trình Sự kiện Chính trị tuần từ ngày 13 tháng 3 tới ngày 19 tháng 3 năm 2017 của truyền hình Nhân dân.
Trước tiên, hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm việc tại tỉnh An Giang.
Phiên họp thứ 8 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sáng ngày 16 tháng 3 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Trung tướng Sổm Kẹo Sỉ La Vong.
Bí thư Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đang ở thăm và làm việc ở Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao đoàn đại biểu cấp cao Bộ An ninh Lào.
Do đồng chí Bộ trưởng dẫn đầu sang thăm chính thức Việt Nam, dự hội nghị đánh giá kết quả hợp tác năm hai nghìn.
Và ký kế hoạch hợp tác năm 2017 giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ An ninh Lào.
Chủ tịch nước mong muốn.
Lực lượng công an hai nước tiếp tục phát huy truyền thống quan hệ hợp tác gắn bó chặt chẽ.
Duy trì tiếp xúc giữa lãnh đạo hai bộ, lãnh đạo các đơn vị, công an các địa phương với hình thức phong phú và linh hoạt.
để trao đổi thông tin, kinh nghiệm công tác, kịp thời giải quyết những vấn đề phát sinh liên quan đến an ninh trật tự của mỗi nước.
Hai bên đã thống nhất những nội dung trong việc tiếp tục triển khai các công tác trước đây mà lãnh đạo hai nước đã thỏa thuận.
Đặc biệt, tiếp tục thực hiện những sáng kiến trong việc trao đổi kinh nghiệm cấp cao.
Về an ninh quốc gia. Bộ An ninh Lào mong muốn Bộ Công an Việt Nam giúp đỡ, đào tạo cán bộ về vấn đề an ninh mạng.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Trung tướng Sổm Kẹo Sỉ La Vong, Bộ trưởng An ninh Lào.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chuyến thăm này góp phần củng cố quan hệ hai nước.
Thể hiện tình nghĩa anh em gắn bó keo sơn, Thủ tướng đề nghị hai bộ tiếp tục phối hợp.
Trợ giúp lẫn nhau trong thời gian tới để bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước trong mọi hoàn cảnh.
Thủ tướng lưu ý các đồng chí Lào cần nhất trí hai bên duy trì tiếp xúc giữa lãnh đạo hai bộ.
Lãnh đạo các đơn vị, công an các địa phương với hình thức đa dạng, linh hoạt để trao đổi thông tin, kinh nghiệm công tác.
Về phần mình, Trung tướng Sổm Kẹo Sỉ La Vong, Bộ trưởng An ninh Lào cho rằng việc tăng cường hợp tác với Việt Nam.
Trong lĩnh vực an ninh, bảo đảm lợi ích quốc gia là hết sức quan trọng.
Đặc biệt năm nay đánh dấu 40 năm ký hiệp ước hữu nghị, 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Chuyến thăm này đánh dấu một bước tiến hợp tác mới trong quan hệ giữa lực lượng công an hai nước.
Chiều ngày 14 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác chính phủ có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh An Giang.
Về vấn đề phát triển nông nghiệp trên địa bàn.
An Giang là một trong bốn tỉnh vùng kinh tế trọng điểm đồng bằng sông Cửu Long.
Và là tỉnh có tiềm năng lớn về phát triển nông nghiệp và du lịch.
Tuy nhiên, sản xuất nông nghiệp của tỉnh gần đây gặp khó khăn do biến đổi khí hậu và thời tiết diễn biến phức tạp.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng tỉnh An Giang phải trở thành trung tâm sản xuất giống lúa, cá, lợn cho Việt Nam.
Trước hết là đồng bằng sông Cửu Long.
Thủ tướng đề nghị tỉnh kêu gọi vốn tư nhân và các thành phần kinh tế cho phát triển hạ tầng và các dự án khác.
Ủng hộ các kiến nghị của tỉnh về việc đầu tư khu nông nghiệp công nghệ cao.
Tuy nhiên, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu tỉnh xác định sản phẩm đầu ra để có cơ cấu sản phẩm cũng như quy mô phù hợp.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng cũng đồng ý về chủ trương đối với đề xuất của tỉnh An Giang.
Về xây dựng liên kết sản xuất giống cá tra ba cấp, giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm việc với tỉnh.
Chủ trì phối hợp các bộ ngành liên quan nghiên cứu cơ chế hỗ trợ cho tỉnh và báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thăm làm việc tại Trung tâm Nghiên cứu và Sản xuất giống Định Thành.
Thuộc tập đoàn Lộc Trời, xã Định Thành, huyện Thoại Sơn. Sáng ngày 15 tháng 3 tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị giải pháp phát triển bền vững ngành hàng lúa gạo vùng đồng bằng sông Cửu Long. Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, lúa gạo ở Việt Nam, đặc biệt là ở đồng bằng sông Cửu Long, tiếp tục được khẳng định là vấn đề bảo đảm an ninh lương thực quốc gia, mang tầm quốc tế, đồng thời là trụ đỡ của nền kinh.
Tế, Thủ tướng nêu vấn đề ngành sản xuất lúa gạo Việt Nam cần một tầm nhìn mới, đi kèm những hoạch định chiến lược phù hợp với xu thế toàn cầu.
Mong muốn trong 10 đến 20 năm tới, hạt gạo do người nông dân và doanh nghiệp Việt Nam sản xuất ra sẽ đem lại những giá trị gia tăng tốt nhất.
Về vấn đề thể chế, Thủ tướng đề nghị các địa phương và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn theo đuổi một chính sách an ninh lương thực linh hoạt, khôn ngoan.
Các bộ liên quan sớm trình chính phủ và báo cáo Quốc hội xem xét sửa đổi chính sách mở rộng hạn điền.
Khuyến khích đầu tư tư nhân vào nông nghiệp.
Thủ tướng giao Ngân hàng Nhà nước tăng hạn mức cho vay, các bộ ngành liên quan rà soát lại các quy định về kinh doanh xuất khẩu gạo theo hướng đơn giản hóa.
Mong muốn sau hội nghị này mở ra một chương mới cho ngành sản xuất lúa gạo của vùng và của cả nước.
Tìm ra được một cách làm mới với năng suất, hiệu quả cao hơn, khắc phục tốt những hạn chế, bất cập thời gian vừa qua.
Sáng ngày 16 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải về tình hình thực hiện nhiệm vụ công tác của Bộ Giao thông Vận tải từ đầu năm 2016 đến nay và một số khó khăn vướng mắc cần được tháo gỡ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng Bộ Giao thông Vận tải đang quản lý lĩnh vực nóng, đồng thời là một nút thắt của nền kinh tế hiện nay.
Tuy vậy, Thủ tướng cho rằng lĩnh vực này đang thiếu vốn nghiêm trọng.
Trước thực tế đó, Thủ tướng nêu rõ.
Phải tìm mọi biện pháp phát triển ngành giao thông vận tải, đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của đất nước, không vì khó khăn về kinh phí mà tiếp tục để tồn tại nút thắt cơ sở hạ tầng.
Do đó, Thủ tướng yêu cầu tháo gỡ mọi thể chế, sửa gấp, bãi bỏ các thể chế cản trở sự phát triển, kể cả các quy định của Bộ, của Chính phủ để thu hút đầu tư theo hình thức công tư PPP hoặc các nguồn vốn khác đi vào ngành giao thông vận tải và Việt Nam.
Cùng với đó là tiếp tục thực hiện chiến lược giao thông vận tải và nghị quyết của Trung ương về xây dựng kết cấu hạ tầng đồng bộ, làm cơ sở thúc đẩy phát triển. Đồng thời đẩy mạnh áp dụng tiến bộ khoa học công nghệ trong giao thông vận tải như điều hành bay, thu phí không dừng, áp dụng vật liệu mới, phương pháp thi công cầu lớn, hợp tác quốc tế.
Phải nâng cao trách nhiệm cá nhân của Bộ trưởng Giao thông Vận tải, trưởng các đơn vị trong quyết định những chủ trương lớn phát triển giao thông.
Chiều ngày 16 tháng 3, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, chủ trì hội nghị sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông quốc gia quý 1.
Trong quý 1, tai nạn giao thông tiếp tục giảm trên cả ba tiêu chí.
Nhưng tai nạn giao thông trong 7 ngày nghỉ Tết âm lịch tăng cao hơn cùng kỳ, làm 51 người thiệt mạng, 72 người bị thương, xảy ra một số vụ cháy xe ô tô.
Tiện thủy chở khách du lịch. Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu trong quý 2 phải khẩn trương sửa đổi bổ sung hệ thống văn bản pháp luật, trong đó quy định trách nhiệm và xử lý trách nhiệm với người thực thi công vụ, gắn và xử lý trách nhiệm người đứng đầu từng đơn vị, tổ chức ngay tháng cao điểm toàn quốc về tuyên truyền và vận động giải tỏa hành lang an toàn đường bộ, đường sắt, siết chặt việc thực hiện quy định về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường với xe ô tô, đặc biệt mở cuộc tổng.
Điều tra phương tiện thủy nội địa cả nước, chấn chỉnh, lập lại trật tự giao thông đô thị, sử dụng vỉa hè, đảm bảo quyền ưu tiên cho người đi bộ.
Ngày 13 tháng 3, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Điện Biên về tình hình phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng, an sinh xã hội trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội đề nghị tỉnh Điện Biên cần tận dụng lợi thế của địa phương.
Nơi có loài hoa ban đẹp nổi tiếng cả nước, các sản vật nông nghiệp đa dạng, khí hậu một ngày có bốn mùa, là nơi sinh thủy đầu nguồn của sông Đà để tập trung phát triển du lịch, đồng hành là phát triển nền nông nghiệp, lâm nghiệp công nghệ cao gắn với sản xuất tiểu thủ công nghiệp, chú ý gắn với bảo vệ môi trường.
Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu tỉnh Điện Biên cần tăng cường công tác lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý nhà nước, thực hiện tốt công tác dân tộc, tôn giáo và giải quyết dứt điểm tồn đọng trong thực hiện những chương trình chính sách cho đồng bào.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ, các cơ quan hữu quan cần xem xét cụ thể những ý kiến của Điện Biên về phát triển kinh tế xã hội, nhiệm vụ quốc phòng, an ninh và đối ngoại, qua đó giúp Điện Biên đạt được mục tiêu trở thành tỉnh phát triển trung bình trong khu vực miền núi phía Bắc.

chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân nêu rõ các cơ quan hữu quan trọng cần xem xét cụ thể những ý kiến của điện biên về phát triển kinh tế xã hội nhiệm vụ quốc phòng an ninh và đối ngoại
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân nêu rõ các cơ quan hữu quan trọng cần xem xét cụ thể những ý kiến về phát triển kinh tế xã hội nhiệm vụ quốc phòng an ninh và đối ngoại